hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xăng đốt. Chiều cùng ngày, ông Phạm Văn Trường là bố của Tuấn đổ thùng phi ra để sử dụng thì phát hiện thi thể của anh Lâm đã bị cháy đen. Gây án xong, Tuấn đón xe khách bỏ trốn đến địa phận.
Xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La thì bị bắt. Rạng sáng ngày 23 tháng 2, khi dừng kiểm tra xe khách chạy tuyến Móng Cái Quảng Ninh, Sốp Cộp, Sơn La, lực lượng chức năng đã khống chế và bắt giữ được Tuấn. Sau một thời gian truy nã và truy tìm, sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã bắt giữ được đối tượng Bùi Quốc Đạt, tức Đạt Ma, sinh năm 1979, trú ở phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa, đối tượng cầm đầu ổ nhóm tội phạm chuyên hoạt động lô đề và bảo kê đấu thầu trên địa bàn tỉnh Thanh Hóa.
Trước đó vào ngày 8 tháng 5 năm 2018, do có mâu thuẫn trong việc nợ nần tiền lô đề với anh Mai Xuân Tài, trú tại phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa, Bùi Quốc Đạt đã chỉ đạo hàng chục đàn em.
Dùng súng bắn đạn hoa cải bắn vào anh Tài bị trọng thương.
Sau khi gây án, các đối tượng đàn em của Bùi Quốc Đạt lần lượt bị công an thành phố Thanh Hóa truy bắt và truy tố về các tội danh gây rối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích và sử dụng vũ khí quân dụng trái phép.
Riêng Đạt đã bỏ trốn khỏi địa phương. Sau gần 2 năm lẩn trốn, Bùi Quốc Đạt quay trở về thành phố Thanh Hóa thì bị công an thành phố Thanh Hóa khống chế và bắt giữ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Bùi Quốc Đạt, lực lượng công an đã thu giữ một số hung khí như dao, kiếm, mã tấu và nhiều tài liệu tang vật khác có liên quan.
Liên tiếp hai tụ điểm đánh bạc vừa bị công an thành phố Sóc Trăng triệt phá, bắt quả tang hàng chục đối tượng.
Trước đó vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm nay, Công an thành phố Sóc Trăng kết hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng đã bất ngờ ập vào khu đất trống ở phường 6 thành phố Sóc Trăng.
Và bắt quả tang 23 đối tượng đang tham gia đá gà ăn.
Tiền. Tại hiện trường, lực lượng công an đã lập biên bản tạm giữ tang vật gồm 4 con gà, 2 cặp cửa sắt, 17 điện thoại di động, 33 xe mô tô các loại, số tiền gần 15 triệu đồng cùng với một số tang vật có liên quan.
Trước đó, Công an thành phố Sóc Trăng cũng đã bắt quả tang 13 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức chơi bài binh sáu lá ăn tiền tại khu đất trống ở phường 7 thành phố Sóc Trăng, thu giữ nhiều tang vật có liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Sân bay lớn nhất nước.
Đó là Nội Bài và Tân Sơn Nhất sẽ dừng đón các chuyến bay chở khách từ Hàn Quốc từ 12 giờ trưa ngày hôm nay và dự kiến đến hai sân bay trên sẽ chuyển hướng hạ cánh xuống Vân Đồn và Cần Thơ.
Quyết định này chỉ áp dụng đối với các chuyến bay chở khách, các chuyến bay chở hàng vẫn hạ cánh tại Nội Bài và Tân Sơn Nhất đúng như kế hoạch.
Các hãng có trách nhiệm thông báo tới tất cả các hành khách đi từ Hàn Quốc về Việt Nam sẽ phải khai báo trung thực khi điền tờ khai y tế, khuyến cáo các hành khách là người Việt Nam đang sinh sống, học tập, lao động ở Hàn Quốc.
Cân nhắc việc mua vé về Việt Nam do sẽ phải cách ly tập trung 14 ngày theo quy định.